Dòng nước đen xì bốc mùi hôi thối. Rác thải tràn lòng sông. Những căn nhà khang trang.
Thậm chí là biệt thự nhiều năm vắng bóng người ở. Sắc vàng đã thay thế màu xanh của cây cối.
Tất cả trong những cái nhà rìa dòng sông này là đều phải đóng kín cửa hết. Mặc dù nhà tôi cửa kính, cửa trong cửa ngoài.
Nhưng vẫn có mùi, vẫn thoảng mùi thối, mùi nồng nặc, viêm phổi cấp và ung thư phổi rất là nhiều.
Gia đình nhà tôi là cũng có chứ không phải là không, đấy cũng bị dịch đau mắt đỏ.
Và xung quanh đây là rất là nhiều.
Đây chính là thực trạng xảy ra nhiều năm tại hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải.
Hệ thống thủy lợi lớn nhất vùng đồng bằng sông Hồng.
Cung cấp nước sản xuất nông nghiệp cho bốn tỉnh Hải Dương, Hưng Yên, Bắc Ninh và thành phố Hà Nội.
Với tổng diện tích 135.000 hectare và tiêu úng cho gần 200.000 hectare đất canh tác.
Ngoài ra, hệ thống còn tạo nguồn cấp nước sinh hoạt cho hơn 3 triệu người dân và các khu công nghiệp.
Câu hỏi được đặt ra là với nguồn nước như thế này.
Thì chất lượng nông sản sẽ như thế nào?
Chất lượng nước sinh hoạt được lấy từ hệ thống này có bảo đảm? Sức khỏe và cuộc sống của người dân sinh sống tại nơi đây sẽ ra sao?
Ô nhiễm môi trường trong hệ thống thủy lợi sẽ tác động trực tiếp đến hệ thống tưới tiêu của chúng ta.
Và như vậy nếu nước tưới tiêu không đủ chất lượng thì chúng ta sẽ ảnh hưởng đến cái sản phẩm nông nghiệp.
Thứ nhất là chúng ta tiêu dùng sản phẩm sẽ không được an toàn.
Thứ hai là ảnh hưởng đến xuất khẩu của chúng ta.
Thì đấy là những ảnh hưởng trực tiếp đến cái sản phẩm nông nghiệp của chúng ta.
Và sâu xa hơn nó ảnh hưởng đến sức khỏe của con người khi tiêu dùng cái sản phẩm mà không đủ an toàn về thực phẩm.
Cống Xuân Thụy, đoạn qua huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội là đầu nguồn của hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải.
Dòng nước đen kịt, bốc mùi hôi thối nồng nặc vẫn ngày đêm xả thẳng vào công trình thủy lợi lớn nhất đồng bằng Bắc Bộ qua sông Cầu Bây. Mấy năm gần đây thì cái mực nước sông Hồng xuống rất thấp, nên không đủ nước để cung cấp nước cho hệ thống.
Nữa là nguồn nước xả thải vào cái hệ thống Bắc Hải chúng tôi.
bộ qua sân của đây
Khi không có nước sông Hồng vào thì cái nguồn nước ở trong Bắc Hưng Hải là nó như cái ao tù.
Chính vì vậy cho nên cái nước ô nhiễm rất chi là lớn.
Thậm chí là về sản xuất lúa cũng như là các cây rau màu hoặc là để các cái trạm bơm lấy nước sạch để nước sinh hoạt cho nhân dân là không đảm bảo.
Thưa quý vị, theo trạm quản lý công trình thủy lợi Xuân Quan thuộc công ty thủy lợi Bắc Hưng Hải.
Thì đây chưa phải là thời điểm ô nhiễm nhất.
Trong năm của hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải, do đây vẫn đang là mùa lũ.
Tuy nhiên thì tại hiện trường chúng tôi vẫn có thể cảm nhận được mức độ ô nhiễm nghiêm trọng như thế nào tại công trình này.
Đây là cống Xuân Thụy thuộc quyền quản lý của huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Thì tại đây, giá như TV của quý vị có thể cảm nhận được mùi vị hôi thối bốc lên từ công trình thủy lợi này.
Thì mới có thể cảm nhận được rằng là cuộc sống của người dân ở xung quanh khu vực này đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng như thế nào đến sức khỏe và sinh hoạt.
Theo nghiên cứu của Viện Nước Tưới Tiêu và Môi trường, ô nhiễm hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải ngày càng gia tăng cả về phạm vi và mức độ.
Những chất gây ô nhiễm đến từ những nguồn thải khác nhau, trong đó nước thải sinh hoạt chiếm 59%, công nghiệp 24%, thủy sản 5%, chăn nuôi 5,53%, làng nghề 2%, y tế 1%, còn lại là từ những hoạt động khác.
Nguồn thải chính thì hiện tại bây giờ thì chúng tôi là xác định là cái nguồn thải.
Mà cái sinh hoạt mới là cái chủ chốt mà hiện nay thì theo cái luật thì cũng chưa được cái quy định mà mình quản lý.
Nguồn thải sinh hoạt thì theo tính toán của chúng tôi thì nó chiếm khoảng trên 65% từ các cái hộ gia đình.
Xả thải ra thì nhưng mà hầu như các nguồn thải này hầu như là chưa được thu gom và xử lý.
Thì hiện nay thì có một số các địa phương thì đang xây dựng các chương trình nông thôn mới.
Họ đã xây dựng các hệ thống mà thu gom nước thải.
Tuy nhiên thì khi thu gom xong thì lại xả thải ra trực tiếp ra cái hệ thống Bắc Hưng Hải, do đó cái tình trạng ô nhiễm ngày càng gia tăng lên.
Đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi Bắc Hưng Hải cho biết.
Hiện hệ thống thủy lợi này đang phải cõng trên mình gần 1.400 điểm xả thải.